Công viên Thống Nhất là một trong những công viên lớn tại Hà Nội, được xây dựng từ năm 1900.
Trong khuôn viên của công viên có 17 bức tượng trang trí được làm từ chất liệu xi măng.
Với những kiểu dáng và ý nghĩa khác nhau.
Mới đây, những hình ảnh về các bức tượng được sơn màu sặc sỡ đã gây ra những dư luận trái chiều trong cộng đồng.
Điều này đặt ra nhiều vấn đề liên quan tới việc ứng xử có nghề với không gian nơi công cộng.
Thời gian qua, trên các trang báo mạng liên tục có những bài viết về sự thay áo cho những bức tượng trưng bày.
Vốn đã nhiều năm tồn tại trong công viên Thống Nhất.
Theo một số chuyên gia mỹ thuật, tuy nhóm tượng và phù điêu hiện hữu trong công viên Thống Nhất.
Không phải là những tác phẩm xuất sắc.
Song sự hiện diện của các tác phẩm ở nơi này trong hình khối mộc mạc.
Đã là thân thuộc với bao thế hệ người dân Hà Nội.
Thế nên mỗi tác động đổi thay đều cần phải cân nhắc kỹ lưỡng.
Bởi chỉ một vài hành động tùy tiện cũng có thể dẫn tới việc phá vỡ những không gian công cộng.
Cảnh quan đô thị có giá trị lịch sử theo thời gian. Đây cũng là một cái hết sức là thiếu trách nhiệm của những cơ quan quản lý. Đương nhiên là không thiếu gì những cơ quan, những người có chuyên môn để mách bảo. Thế nhưng mà bản thân Hội Mỹ thuật Việt Nam chưa bao giờ có ai gõ cửa để hỏi rằng là bây giờ cái tượng vườn nó đang xuống cấp như thế thì bây giờ cái cách gì nó.
Tượng đá hay là tượng bê tông thì đương nhiên nó là cái màu của thời gian, thì nó có thể nó sẫm màu đi theo cái mưa nắng. Thế nhưng mà không phải vì thế mà có thể tùy tiện bôi xanh bôi đỏ lên tượng.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Đến thời điểm hiện tại, các bức tượng trong công viên đã được sơn trả lại màu trắng như ban đầu.
Sự thay đổi đột ngột, thiếu tính toán của ban quản lý công viên.
Đã cho thấy lỗ hổng và thiếu sót trong việc ứng xử với các công trình nghệ thuật điêu khắc ngoài trời.
Đây là một cái bài học không chỉ riêng Hà Nội.
Mà chắc chắn còn nhiều địa phương khác cũng có tượng ở công viên.
Thì tôi cho rằng là với những cái trách nhiệm của những hội nghề nghiệp.
Mãi mãi chưa bao giờ là cũ những cái câu chuyện ngày hôm nay.
Mỗi tác phẩm nghệ thuật có đời sống riêng của nó.
Sự việc tô màu cho tượng sẽ là một bài học lớn trong cách ứng xử với các công trình nghệ thuật công cộng.
Bởi nghệ thuật không phải phép thử.
Và câu chuyện này đặt ra nhiều vấn đề liên quan tới việc quy hoạch, đầu tư, quản lý không gian công cộng.
Sao cho nghệ thuật không bị bỏ quên, lãng phí mà phát huy được ý nghĩa văn hóa, thẩm mỹ trong cộng đồng.